Vì vậy, những con người như thế họ thường rơi vào bi kịch. Men rượu giúp.
Liêu vào giấc ngủ, nhưng men rượu không giúp anh thoát khỏi.
Ám ảnh quá lớn bởi nó đã.
Sâu vào tiềm thức. Những cơn mộng mị cứ dày.
Vào Liêu, không cho Liêu yên ổn. Cả những người.
mày đứng ở trước cửa nhà là mày làm chó không
Mà Liêu chưa bao giờ có được trong lòng.
Khi mà người ta đã có cái cú sốc.
Người ta có cái nỗi buồn.
Và người ta lại đang bị mất phương hướng.
Người ta chìm đắm vào trong cái mắc vào cái tệ nạn.
Hoặc là những cái hành vi nó tiêu cực như là nghiện rượu.
Chìm đắm vào như vậy.
Hoặc là sử dụng chất kích thích.
Thế thì những người xung quanh ấy.
Yếu tố tích cực nhất là họ phải giúp cho người ta.
Hướng tới yếu tố tích cực.
Họ nguôi ngoai nỗi buồn.
Giảm đi cái cú sốc.
Và tìm đến những niềm vui mới.
Hoặc những cái cách thức làm sao để cuộc sống nó tốt đẹp hơn.
Nhưng thay vì.
Chúng ta thấy trong thực tế cuộc sống là có những người.
Lại ở xung quanh lại không làm như vậy.
Mà thường lại có cái sự dè bỉu.
Rồi có sự phê phán gay gắt.
Thậm chí là kích động.
Những cái việc làm của họ.
Vậy cho nên là những cái người họ đã có tâm lý yếu như vậy.
Họ thiếu bản lĩnh như thế.
Họ rơi vào cái hoàn cảnh như vậy.
Thì nó càng làm cho họ.
Suy nghĩ tiêu cực hơn.
đúng là loại vô tích sự
Trong này cũng vậy, cũng khóc vậy, thấy ông vậy trong này chị cũng cầm lòng không nổi, cũng khóc theo mà cũng như hai chồng cũng như khóc lén.
bảo sao có đứa chém anh không ngươi đổi

Lúc mất kiểm soát. Để cho những cái gọi là những cái cảm.